Bắt đầu từ ngày 2 tháng 1 năm 2017, Hà Nội sẽ tổ chức phân luồng, phân tuyến lại hệ thống xe khách ở các tỉnh.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông, phục vụ cho nhân dân đi lại trong dịp Tết Đinh Dậu.
Như vậy, xe khách các tỉnh khi vào thủ đô sẽ phải tập trung một bến để được phân đúng luồng, đúng tuyến.
Trường hợp xe nào cố tình vi phạm sẽ bị lực lượng chức năng cắt lốt, giữ phương tiện.
Việc điều chuyển sẽ tập trung vào các bến ở các tuyến có nguy cơ ùn tắc.
Trong đó tập trung ở ba bến xe chính là bến xe Mỹ Đình, bến xe Giáp Bát và bến xe nước ngầm.
Bến xe Yên Nghĩa và Gia Lâm giữ ổn định để phục vụ cho việc điều chuyển thuận lợi.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, việc điều chuyển xe khách về đúng hướng tuyến.
Có thể ảnh hưởng đến một số bộ phận doanh nghiệp và người dân nhưng cần làm quyết liệt để giảm ùn tắc giao thông.
Thể hiện sự quyết tâm của thành phố trong việc lập lại trật tự tại các bến xe.
Lực lượng công an cũng mạnh tay, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm như cắt lốt, tạm giữ phương tiện.
Những nhà xe vi phạm lần đầu sẽ bị xử lý hành chính với số tiền lớn để tạo sức răn đe.